Chương trình 60 giờ mua sắm trực tuyến Việt Nam năm 2020 đã được khởi động.
Mang đến cơ hội mua sắm trực tuyến với đợt giảm giá lớn nhất trong năm cho người tiêu dùng của Việt Nam.
Chương trình đã nhận được sự hưởng ứng tích cực từ các doanh nghiệp và cả người tiêu dùng.
Ngày hội mua sắm trực tuyến lớn nhất trong năm, Online Friday, không còn xa lạ với người tiêu dùng Việt Nam.
Nhiều người xem đây là thời điểm thích hợp để mua những mặt hàng giảm giá sâu, chất lượng tốt.
Thì em có săn sale từ đêm hôm qua ấy ạ, thì nó sẽ là các flash sale, thì em thiên về em săn mỹ phẩm hơn.
Thì nó khá là rẻ thôi, nó khá là rẻ mà nó cũng chính hãng ấy. Nên là em rất là thích săn sale về các mặt hàng mỹ phẩm.
Thì các năm thì em đều có săn sale về mỹ phẩm hết ạ. Em thấy mua như thế thì nó sẽ rẻ hơn được rất là nhiều so với giá thị trường trên các cửa hàng.
Bọn em rất thích các chương trình như kiểu Online Friday vì là bọn em có được nhiều cái voucher khá là tốt để mua hàng giá rẻ.
Đợt vừa.
Rồi thì em có mua được ba chiếc váy với cả hai đôi giày, bọn em khá là ưng ý.
Các chương trình này thì bình thường sẽ những cái mặt hàng hot ấy thì sẽ rất là nhanh hết.
Và vừa rồi em cũng tìm kiếm một vài chiếc váy mà em thích nhưng mà cũng đã hết rất là nhanh.
Năm nay, các đơn vị cung ứng dịch vụ hạ tầng cho thương mại điện tử cũng đánh giá cao và kỳ vọng mang lại những lợi ích thiết thực cho cả người tiêu dùng và cộng đồng doanh nghiệp từ nhà sản xuất, nhà phân phối.
Chúng tôi thì vẫn luôn đồng hành với các doanh nghiệp.
Và đặc biệt là luôn luôn có những cái chương trình mà hỗ trợ cho những doanh nghiệp và những nhà bán lẻ.
Có những cái mã voucher giảm giá để kích cầu từ cả nhu cầu của khách hàng cũng như là doanh nghiệp.
Năm 2019, chương trình Online Friday đã thu hút hơn 3.840 doanh nghiệp tham gia.
Tổng giá trị giao dịch hàng hóa trong 24 giờ tổ chức chương trình ước tính đạt trên 2.500 tỷ đồng, với trên 3 triệu đơn hàng, thu hút hơn 11,9 triệu lượt tương tác của người tiêu dùng.
Đối với các nhà bán hàng, các sàn thương mại điện tử thì chúng tôi làm việc với các cái nhà sản xuất chính hãng để đảm bảo là những hàng hóa đưa lên Online Friday là những hàng chính hãng.
Đồng thời như các bạn thấy là năm nay đặc biệt là chúng ta có cái voucher gọi là Super Sale.
Super Say thì chúng tôi có hẳn một team, một đội làm việc trực tiếp với các nhà sản xuất để những cái mặt hàng này thực sự là những mặt hàng chính hãng chất lượng cao.
Online Friday là chương trình mua sắm trực tuyến lớn nhất Việt Nam do Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì tổ chức.
Sự kiện được kỳ vọng đóng góp tích cực vào việc kích cầu mua sắm dịp cuối năm cũng như nâng cao hơn nữa trải nghiệm mua sắm trực tuyến cho người tiêu dùng.